Nhằm đáp ứng đủ điện phục vụ cho sản xuất, sinh hoạt và vui chơi cho người dân trong dịp Tết Dương lịch 2019.
Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đã triển khai công tác quản lý vận hành cho các đơn vị thành viên.
Bố trí cán bộ trực đầy đủ với tinh thần an toàn và tiết kiệm điện năng.
Là một thành phố có hơn 13 triệu dân và hơn 2,5 triệu khách hàng sử dụng điện.
Do đó, để đáp ứng đủ nguồn điện phục vụ nhân dân trong dịp Tết Dương lịch 2019.
Trong thời gian qua, Tổng công ty Điện lực thành phố đã tập trung nâng cấp, sửa chữa các sự cố về điện.
Duy tu, bảo dưỡng các trạm biến áp, các đường dây điện cao thế, tập trung hoàn thành từ trước ngày 25 tháng 12.
Để cung cấp đủ nguồn điện trong dịp Tết Dương lịch năm nay, Tổng công ty đã chỉ đạo các đơn vị thành viên.
Bố trí đầy đủ công nhân trực để phân phối điện, vận hành và quản lý điện năng ở các khu vực.
Các trạm điện, không cắt điện, thành lập đội cứu hộ và sửa chữa điện khẩn cấp.
Kiên quyết không để xảy ra các sự cố mất an toàn về điện.